Theo ngành chức năng tỉnh Lâm Đồng, từ đầu năm đến nay, dịch COVID-19 đã tác động lớn đến hoạt động sản xuất kinh doanh và xuất khẩu hoa của ngành hoa.
Tuy nhiên, trong tháng 5 năm 2020, thị trường xuất khẩu hoa của Lâm Đồng có dấu hiệu phục hồi so với tháng trước đó.
Với sản lượng xuất khẩu hoa ước đạt 33 triệu cành và chậu hoa các loại, kim ngạch xuất khẩu đạt 5.
Một triệu đô la Mỹ. Trong 5 tháng đầu năm, giá trị xuất khẩu hoa của Lâm Đồng đạt 20,8 triệu đô la Mỹ, giảm 26% về lượng và 33% về giá trị.
Hoạt động xuất khẩu hoa vẫn chủ yếu là do các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài thực hiện với các thị trường xuất khẩu như Nhật Bản, Đan Mạch, Trung Quốc, Đài Loan.
Tuy nhiên, từ cuối tháng 4 đến nay, tình hình xuất khẩu hoa đã từng bước được cải thiện.
Các nước châu Á và châu Âu đã và đang mở cửa trở lại.
Đơn hàng đến với các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng cũng tăng dần.
Hiện các doanh nghiệp và người dân trồng hoa trong tỉnh đã bắt đầu nhịp đà sản xuất, giá một số các loại hoa cũng tăng nhẹ trở lại.
Đây là tín hiệu tích cực, tạo động lực cho ngành hoa của tỉnh Lâm Đồng bước vào giai đoạn phục hồi.